Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng, phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản.
Hơn 21 sim điện thoại, 13 xe ô tô cùng nhiều máy móc và trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan, trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1989.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu.
Club. Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn đến các thuê bao điện thoại, mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản và ví điện tử Momo để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.
Đại lý cấp 1, cấp 2 của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy hai game bài do các đối tượng tạo ra đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng để hoạt động vi phạm pháp luật.
Và phần lớn hầu hết các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao.
Được đào tạo rất bài bản và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước.
Thế tuy nhiên là bị các đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo để sử dụng chính những cái kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội.
Thế do vậy mà theo đó thì cái công tác điều tra khám phá của cơ quan công an cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không tận dụng kịp thời, khéo léo những cái cơ hội nghiệp vụ cũng như là những cái biện pháp về công nghệ thông tin.
Để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết và gây bế tắc khám phá vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Truy bắt đối tượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.